Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Là huyện miền núi nghèo của tỉnh Hà Tĩnh, có xuất phát điểm thấp.
Song trong những năm qua, huyện Vũ Quang đã tập trung nguồn lực.
Ban hành kịp thời, đồng bộ các cơ chế chính sách hỗ trợ.
Khuyến khích phát triển sản xuất chăn nuôi.
Nhờ đó, các địa phương đã xây dựng được hơn 1.500 mô hình.
Kinh tế nông nghiệp cho thu nhập khá, góp phần giảm nghèo bền vững.
Đây cũng chính là giải pháp trọng tâm đã được nghị quyết.
Đại hội Đảng bộ huyện Vũ Quang lần thứ tư đưa ra.
Nhằm xây dựng Vũ Quang sớm đạt được các tiêu chí huyện nông thôn mới.
Từ lâu, thương hiệu cam Vũ Quang đã được người tiêu dùng.
Trong và ngoài tỉnh biết đến là sản phẩm sạch, ngon.
Thế nhưng vì nhiều nguyên do khác nhau, những năm trước đây.
Cây cam vẫn chưa mang lại giá trị kinh tế tương xứng cho người trồng cam.
Để khắc phục, huyện ủy Vũ Quang đã đề ra chủ trương.
Khuyến khích phát triển nông nghiệp nông thôn, thực hiện tái cơ cấu.
Ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị gia tăng.
Và phát triển bền vững gắn với xây dựng nông thôn mới.
Nắm bắt được chủ trương đó, anh Nguyễn Minh Khoa.
Ở thôn 7, xã Đức Bồng đã mạnh dạn cải tạo khu đồi rộng gần 1 hectare.
Để trồng mới 500 gốc cam Vũ Quang.
Bên cạnh việc được hỗ trợ 25.000 đồng cho một gốc trồng mới.
Anh Khoa còn được tư vấn, hỗ trợ về kỹ thuật.
Đặc biệt là việc xây dựng hệ thống tưới nước nhỏ giọt.
Theo công nghệ Israel.
Qua tìm hiểu trên báo chí.
Là ở các cái chính sách của địa phương.
Đi tham quan những cái mô hình họ đang làm và đã làm.
Thì thấy là cái hệ thống tưới này là nó ưu việt nhất.
Để đem lại cái kinh tế.
Cho gia đình.
Tiết kiệm được cái công.
Cho người sản xuất.
Thứ hai nữa là đỡ về cái sức khỏe.
Bảo đảm được cái sức khỏe.
Là khi nắng là mình chỉ có.
Là xả cái hệ thống tưới.
Là nó tự tưới.
Thứ ba là cây cam.
Nó đạt được cái tiêu chuẩn.
Nhờ áp dụng công nghệ tưới tiên tiến.
Cũng như tuân thủ nghiêm ngặt kỹ thuật chăm sóc.
Nên mùa thu hoạch này.
Gốc cam đầu tiên cho thu hoạch 200 triệu đồng một mùa.
Theo số.
Liệu thống kê từ Ủy ban nhân dân xã Đức Bồng.
Thông qua các chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất của huyện.
Trên địa bàn đã có 120 hộ dân.
Được hỗ trợ hơn 1,2 tỷ đồng.
Để trồng mới hơn 310 hectare cam.
Chất lượng cao và thành lập 183 mô hình sản xuất.
Trên địa bàn thì.
Về cái diện tích rừng.
Và diện tích vườn đồi.
Diện tích đất lâm nghiệp thì đang còn nhiều.
Cái thứ hai nữa là.
Về cái địa hình.
Dân cư thì thưa.
Do đó cái việc mà tập trung vào đẩy mạnh.
Trồng cây ăn quả.
Vấn đề chăn nuôi.
Là rất rất thuận lợi.
Trong phát triển sản xuất nông nghiệp.
Mặc dù hội đủ các tiềm năng.
và lợi thế để phát triển sản xuất.
Tuy nhiên, trên thực tế.
Do nằm ở khu vực khí hậu khắc nghiệt.
Thường xuyên phải gánh chịu thiên tai.
Cộng với tư duy sản xuất manh mún.
Nên những tiềm năng lợi thế chưa được phát huy.
Làm thế nào để.
Nâng cao mức sống của người dân.
Là cái trăn trở.
Thường ngày của các đồng chí lãnh đạo huyện.
Của anh em lãnh đạo huyện.
Sau nhiều tìm tòi suy nghĩ.
Rồi khảo sát.
Thì chúng tôi xác định là.
Cái tiềm năng lợi thế của đây.
Ở đây đó là phải.
Phải mạnh dạn phát triển hàng hóa.
Cây ăn quả.
Rồi là chăn nuôi lợn siêu nạc.
Ban Thường vụ, Ban Chấp hành Huyện ủy.
Có các nghị quyết chuyên đề.
Rồi chỉ đạo Ủy ban nhân huyện.
Có các cái đề án.
Có các cơ chế chính sách.
Để tập trung hỗ trợ.
Tập trung khuyến khích.
Phát triển sản xuất hàng hóa.
Trên địa bàn này.
Khi bắt tay vào.
Xây dựng đề án phát triển kinh tế.
Nâng cao thu nhập cho người dân.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Sau những lúng túng ban đầu.
Vũ Quang đã chọn hướng đột phá.
Là trồng cây ăn quả và chăn nuôi.
Bên cạnh chính sách hỗ trợ của tỉnh.
Huyện Vũ Quang cũng có cơ chế.
Hỗ trợ người dân phát triển chăn nuôi.
Nhờ đó, nhiều địa phương ở đây.
Đã bùng nổ mô hình chăn nuôi.
Với nhu cầu trên 40 con giống một năm.
Để giải quyết nhu cầu đó.
Huyện Vũ Quang đã hỗ trợ hơn 2,5 tỷ đồng.
Xây dựng 4 trại lợn giống.
Quy mô 2.000 con lợn nái.
Cung ứng khoảng 60% nguồn giống cho người dân.
Sau khi mà có cái chủ trương của huyện.
Về việc là cái mở rộng là chăn nuôi.
Rồi thì xây dựng trang trại.
Và được sự quan tâm, động viên.
Của các ban ngành cấp huyện.
Rồi tạo mọi điều kiện trong vấn đề cấp đất.
Rồi thì là làm các hồ sơ thủ tục.
Để là tiến hành xây dựng trang trại.
Thì chúng tôi đã làm cho tiến hành xây dựng trang trại.
Đến nay, thông qua các chính sách kích cầu.
Phát triển sản xuất.
Huyện Vũ Quang đã hỗ trợ.
Nông dân hơn 31 tỷ đồng.
Để phát triển kinh tế nông nghiệp.
Đối với cây ăn quả là phải.
Liên kết để sản xuất theo chuỗi.
Để đảm bảo.
Bền vững để đảm bảo.
Người dân người ta yên tâm.
Và hiện nay thì anh em chúng tôi đã liên hệ.
Với Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Để rồi bắt đầu tiếp cận thị trường.
Và tổ chức các hội chợ thương mại.
Đối với chăn nuôi thì cũng đã liên kết.
Với các doanh nghiệp.
Ở trong cả nước rồi.
Và kể cả trong tỉnh rồi.
Có thể giá cả nó biến động.
Chỗ này chỗ khác nhưng mà.
Trong hạch toán thì bao giờ.
Cũng đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Đảm bảo quyền lợi cho cả nhà đầu tư.
Thông qua việc ban hành.
Chủ trương sát đúng, xây dựng hệ thống.
Các chính sách đồng bộ, thực hiện có hiệu quả.
Các đề án, quy hoạch và ưu tiên cân đối.
Nguồn lực thực hiện. Bước đầu, huyện Vũ Quang.
Đã tạo được cú hích trong phát triển kinh tế nông nghiệp.
Đó là nền tảng để Vũ Quang sớm hoàn thành.
Mục tiêu xây dựng nông thôn mới đã đề ra.
Trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ tư.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi